Cùng với sự tăng nhanh các ca nhiễm bệnh ở Trung Quốc, số y bác sĩ đang phục vụ nơi tuyến đầu.
Dương tính với COVID-19 cũng không ngừng tăng lên.
Theo thống kê mới nhất, đã có hơn 1.700 nhân viên y tế của Trung Quốc bị nhiễm COVID-19.
Quan chức Ủy ban Y tế và Sức khỏe Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Nhiều bác sĩ ở Vũ Hán không đeo khẩu trang phù hợp hoặc mặc đồ bảo hộ khi khám cho bệnh nhân.
Do thiếu vật tư hoặc tái sử dụng.
Một bác sĩ giấu tên làm việc tại văn phòng cộng đồng ở Vũ Hán cho biết.
Anh cùng với ít nhất 16 người đồng nghiệp khác đang có triệu chứng của COVID-19.
Tuy nhiên, các y bác sĩ vẫn phải cật lực làm việc bởi số lượng bệnh nhân quá đông.
Giới chức Trung Quốc đang nỗ lực cung cấp những hỗ trợ vật chất cần thiết cho các y bác sĩ trên tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên, nguy cơ nhiễm virus của nhân viên y tế là rất cao, ngay cả khi họ mặc đồ bảo hộ.